Trước chỉ đạo bình ổn của chính phủ đưa thịt heo hơi về ngưỡng giá 60.000 đến 65.000 đồng một kg.
Nguồn cung thịt heo hiện đã trở lại bảo đảm khá dồi dào, nhưng giá thịt heo ở các siêu thị.
Cửa hàng tiện ích dù có giảm đôi chút nhưng vẫn ở ngưỡng cao từ 150.000 đến 280.000 đồng một kg.
Theo ghi nhận của phóng viên tại các hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện ích và các chợ dân sinh.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu đủ để phục vụ.
Nhu cầu mua sắm của người dân trên địa bàn, gồm các mặt hàng gạo, mì tôm, nước tinh khiết.
Đồ hộp, sữa, gel rửa tay, khẩu trang vải, giấy vệ sinh, chất tẩy rửa, v.v.
Các mặt hàng rau củ quả cũng được bình ổn giá như rau muống, các loại rau cải được bán với giá.
Từ 10.000 đồng đến 25.000 đồng một ký, cà chua giá 25.000 đồng một ký, các mặt hàng hải sản giá bình ổn không tăng.
Riêng mặt hàng thịt heo, tuy đã có chỉ đạo của chính phủ từ ngày 1 tháng 4, đồng loạt các doanh nghiệp.
Phải đưa giá heo hơi xuống dưới 70.000 đồng một ký.
Nhưng đến nay, giá thịt heo trong các hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện ích tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy có giảm đôi chút nhưng vẫn còn ở mức cao.
Thịt đùi, nạc đùi từ 140.000 đồng đến 160.000 đồng một ký, ba rọi 179.000 đồng một ký, sườn non 280.000 đồng một ký.